Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang tác động mạnh mẽ lên toàn diện các lĩnh vực của cuộc sống.
Du lịch là một trong những ngành chịu tác động trực tiếp của cuộc cách mạng này.
Ngành du lịch Đà Nẵng cũng đang tập trung đầu tư, ứng dụng công nghệ thông tin.
Du lịch thông minh như một giải pháp cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Đây chính là một trong những hướng đi mới mà ngành du lịch thành phố Đà Nẵng đã hoạch định và đang đẩy mạnh phát triển.
Trong thời đại công nghệ 4.0, sức hút cho một địa điểm đến chính là việc đầu tư.
Và cho ra đời những sản phẩm du lịch độc đáo, mới lạ thông qua sự lan tỏa của công nghệ.
Bằng việc sử dụng ứng dụng trên màn hình tương tác và phần mềm ứng dụng du lịch thông minh.
Đã trở thành hình thức phổ biến của đơn vị lữ hành tại thành phố Đà Nẵng.
Góp phần nâng cao uy tín thương hiệu và doanh số bán hàng cho doanh nghiệp.
Cách thức tiếp cận, cái kênh phân phối, cái cách thức quảng bá sẽ được tập trung vào cái thương mại điện tử cũng như là cái du lịch thông minh.
Thì chúng tôi cũng sẽ tập trung triển khai cái việc hỗ trợ các doanh nghiệp xây dựng các cái sản phẩm du lịch mới.
Thông qua các dự án du lịch.
Chúng tôi cũng sẽ thực hiện việc hỗ trợ doanh nghiệp nâng cao chất lượng dịch vụ.
Thông qua các khóa đào tạo bồi dưỡng tập huấn nghiệp vụ cũng như tập huấn các bộ tiêu chí chuẩn doanh nghiệp.
Trong hoạt động phục vụ du lịch.
Đồng thời, chúng tôi sẽ đẩy mạnh cái việc liên kết hợp tác ba địa phương Đà Nẵng.
Quảng Nam, Huế trong cái việc khai thác các chương trình kích cầu cũng như kết nối điểm đến.
Theo báo cáo của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, tổng thiệt hại của ngành du lịch thành phố ước tính trong quý 1 năm nay.
Khoảng 2 tỷ đồng do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, giai đoạn này là cơ hội để các doanh nghiệp du lịch và phục vụ du lịch phát triển mạnh mẽ hơn.
Bằng việc tiếp cận với công nghệ ứng dụng du lịch thông minh và tung ra nhiều chương trình kích cầu.
Với những gói sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Chính điều này kỳ vọng du lịch Đà Nẵng sẽ có tốc độ phục hồi nhanh chóng.
Với lượng du khách tăng trở lại trong thời gian tới.